Lực lượng tìm kiếm cứu hộ 12 công nhân mất tích tại Thủy điện Rào Trăng Ba đã kết thúc phương án tìm kiếm đầu tiên để chuyển sang phương án thứ hai.
Theo đó, từ ngày mai mùng 3 tháng 11, lực lượng này sẽ chuyển sang tìm kiếm tại các vết trượt, sạt lở ở khu vực lân cận.
Qua gần 3 tuần, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy thi thể của 5 trên 17 công nhân bị mất tích trong vụ sạt lở núi xảy ra tại Thủy điện Rào Trăng Ba ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Kết thúc ngày tìm kiếm hôm nay nhưng không có kết quả, Ban chỉ huy tại Sở Chỉ huy Tiền Phương đã hội ý quyết định chuyển sang tìm kiếm tại các vị trí lân cận.
Nếu ở các điểm này vẫn không tìm thấy các công nhân, lực lượng tìm kiếm sẽ chuyển sang phương án 3.
Đây là phương án nắn dòng rào trăng để tìm kiếm dưới lớp đất vùi sâu dưới lòng sông.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và đại diện lãnh đạo quân khu 4 vẫn đang thể hiện quyết tâm tìm kiếm, sớm đưa đồng bào về với quê hương và gia đình.